Sau một năm đi vào hoạt động, lọc hóa dầu Nghi Sơn đã xử lý hơn 7,1 triệu tấn dầu thô từ Coet.
Để sản xuất xăng dầu, giúp giảm phụ thuộc vào xăng dầu nhập khẩu.
Cung cấp nguồn năng lượng an toàn cho nền kinh tế Việt Nam.
Tính đến tháng 11 năm 2019, lọc hóa dầu Nghi Sơn sản xuất được 4,6 triệu tấn xăng dầu chất lượng cao.
Đáp ứng khoảng 33% nhu cầu của Việt Nam về nhiên liệu trong nước.
Đóng góp 11,7 nghìn tỷ đồng cho ngân sách nhà nước, giữ vai trò tích cực đối với sự phát triển kinh tế và xã hội cho tỉnh Thanh Hóa.
Thông qua hỗ trợ tạo việc làm, chuyển giao kỹ năng và đầu tư xã hội.
Mang tính chiến lược cho các cộng đồng địa phương trong các lĩnh vực bao gồm y tế, giáo dục và ươm tạo doanh nghiệp nhỏ.
Với vốn đầu tư 9 tỷ đô la Mỹ, nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn nằm trong khu kinh tế Nghi Sơn, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Có công suất giai đoạn 1 là 200.000 thùng dầu thô một ngày, tương đương 10 triệu tấn dầu thô mỗi năm.